Liên quan đến việc mưa lớn và tình trạng thủy điện Buôn Cốp xả lũ gây thiệt hại khoảng 60 tỷ đồng của người dân xảy ra vào đầu tháng 12.
Đến ngày hôm nay 13 tháng 12, UBND tỉnh Đắk Nông đã tổ chức cuộc họp bàn giải pháp hỗ trợ để người dân sớm tái thiết cuộc sống.
Từ ngày 28 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12, ở thượng nguồn sông Krông Anna có mưa to đến rất to.
Đã khiến lượng nước đổ về sông Serepok và sông Crono rất lớn nên buộc công ty thủy điện Buôn Cuốc phải xả lũ.
Hậu quả là 107 căn nhà ở huyện Crono, tỉnh Đắk Nông bị ngập, 60 hộ dân phải di rời, 162 lồng có cá chết bị cuốn trôi, thiệt hại khoảng 50 tỷ đồng.
Còn tại huyện Cư Jút, nước lũ đã cuốn trôi nhiều lồng bè nuôi cá của người dân trên sông Serepok, ngập 5 căn nhà.
Nhiều chuồng trại chăn nuôi và gần 7 hectare cây trồng, thiệt hại ước tính khoảng 10 tỷ đồng.
Đề cập đến vấn đề này, đại diện công ty thủy điện Buôn Cốp cho rằng việc xả lũ là đúng quy trình.
Mỗi khi cái thay đổi cái lưu lượng xả đấy thì.
Chúng tôi cũng đã tiến hành thông báo trực tiếp trên cái loa cảnh báo mà đặt dọc theo cái dòng sông Hạ Du đó để là cho nhân dân chủ động phòng tránh.
Theo đại diện lãnh đạo hai huyện Cư Jút và Crono tỉnh Đắk Nông, thiệt hại của người dân trong đợt lũ vừa qua là rất lớn.
Chính quyền địa phương và người dân mong muốn công ty thủy điện Buôn Cốp sớm có những hỗ trợ để chia sẻ thiệt hại đối với người dân.
Chúng tôi là cũng có thống nhất là sẽ làm việc cụ thể với địa phương.
Để tìm phương án làm sao mà mình hỗ trợ được phần nào trong cái khả năng của mình mà tốt, hỗ trợ mà tốt nhất là mình sẽ hỗ trợ.
Theo ông Lê Trọng Yên, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Thì những thiệt hại quá lớn trong mùa mưa lũ vừa qua chủ yếu là do nguyên nhân khách quan.
Tuy nhiên, vẫn có phần chủ quan trong phòng chống lũ từ phía các đơn vị, chính quyền và người dân.
Vì vậy, lãnh đạo tỉnh Đắk Nông yêu cầu thời gian tới, phía thủy điện phải phối hợp chặt chẽ với các địa phương.
Có những cảnh báo chủ động hơn để người dân triển khai các biện pháp phòng chống lũ một cách hiệu quả hơn.
Về những thiệt hại lớn trong đợt mưa lũ vừa qua, hiện nay các cấp, các ngành chức năng của tỉnh Đắk Nông.
Đang phối hợp với công ty thủy điện Buôn Cốp thống kê thiệt hại và tìm phương án phù hợp.
Để hỗ trợ cho người dân vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.